Ngày 19 tháng 5 tại trụ sở Chính phủ, đồng chí Trương Hòa Bình.
Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ đã chủ trì hội nghị trực tuyến toàn quốc.
Công bố chỉ số cải cách hành chính và chỉ số hài lòng năm hai nghìn hai mươi.
Đến dự hội nghị còn có đồng chí Trần Thanh Mẫn, Bí thư Trung ương Đảng.
Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Kết quả chỉ số cải cách hành chính năm 2019 của các bộ, cơ quan ngang bộ cho thấy.
Ngân hàng Nhà nước Việt Nam dẫn đầu về chỉ số cải cách hành chính.
Bộ Giao thông Vận tải là bộ có chỉ số cải cách hành chính thấp nhất với giá trị là 80.
Đối với cấp tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương, Quảng Ninh là tỉnh đứng đầu bảng xếp hạng.
Xếp cuối bảng là tỉnh Bến Tre.
Về chỉ số hài lòng năm 2019, tỷ lệ người dân tổ chức hài lòng về sự phục vụ của cơ quan hành chính.
Nhà nước nói chung đạt 84,45%, tăng 1,5% so với năm 2018.
Chỉ số này cũng cho thấy chỉ có 8,2% người dân tổ chức được hỏi tiếp cận thông tin.
Về dịch vụ qua mạng internet, 7,34% tiếp cận quy định về thủ tục hành chính qua mạng internet.
Trong khi có đến gần 85% người dân tổ chức cho rằng việc cung ứng dịch vụ công trực tuyến.
Trả kết quả qua đường biêu điện là phù hợp.
Phát biểu chỉ đạo hội nghị, Phó Thủ tướng Thường trực Trương Hòa Bình đề nghị.
Các bộ ngành địa phương khắc phục những tồn tại hạn chế, phát huy những mặt được.
Đổi mới tư duy, nhận thức, coi đây là khâu có ý nghĩa quan trọng nhằm thúc đẩy chuyển biến.
Trong hoạt động quản lý nhà nước, làm đòn bẩy cho phát triển kinh tế xã hội.